Kính thưa quý vị, ngày 1 tháng 9, Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa phát hiện và bắt giữ một đối tượng.
Có hành vi tàn trữ 6.430 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Trước đó vào sáng cùng ngày, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Tháp đã phối hợp Công an huyện Lấp Vò.
Kiểm tra và bắt quả tang tại số nhà 513 ấp Tân An, xã Bình Thành Trung, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Của Quỳnh Tấn Dũng sinh năm 1975, ngụ địa chỉ trên, đang có hành vi tàn trữ thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 6.430 gói thuốc lá ngoại nhập lậu gồm.
Gói hero, 3.590 gói Z, 250 gói Scott, 20 gói Nelson. Qua làm việc, đối tượng Dũng khai nhận.
Mua số thuốc lá trên để về bán kiếm lời. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc để xử lý theo pháp luật.